Điều kiện của địa phương. Điều quan trọng nhất của cuộc đối thoại là tháo gỡ trực tiếp những vấn đề khó khăn cho nông dân.
Và bày tỏ băn khoăn về một số thực trạng hiện nay như tại sao nông dân chưa giàu lên.
Vì sao còn nhiều vướng mắc? Những vướng mắc cụ thể là gì?
Và tại sao có đến 70% người dân sống ở nông thôn, chiếm trên 43% lao động nhưng chỉ đóng góp cho GDP khoảng 18%?
Nguyên nhân là do năng suất lao động thấp.
Thủ tướng đã đặt ra câu hỏi như vậy tại buổi đối thoại, đồng thời yêu cầu các thành viên chính phủ trả.
Vấn đề đặt ra trong ngành nông nghiệp như thị trường, vốn và đất đai, công nghệ, đầu vào cho nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường khẳng định giống cây trồng của Việt Nam là giống tốt.
Có thể khẳng định không phải là giống Việt Nam xấu tất, mà nhìn chung giống nông nghiệp Việt Nam đáp ứng được yêu cầu trước mắt.
Nhưng hiện nay có yếu mấy nhóm hàng này yếu này, cây ăn quả yếu.
Một số giống cho cây ăn quả yếu.
Cây hoa là yếu, phải khẳng định là như thế.
Cây rau là yếu, đặc biệt nay mai muốn xuất khẩu.
Một năm xuất khẩu tới 3,6 tỷ đô la là rau và quả thì giống rau Việt Nam bây giờ là yếu.
Bởi vì giống lai đơn nó phải bằng nhau hết.
Mà hàng nghìn loại. Thì cái này thời gian tới Thủ tướng đang chỉ đạo biện pháp là gì?
Một, phải tăng cường khâu sở hữu trí tuệ để khuyến khích nhiều nhà khoa học nông nghiệp.
Về thị trường, Bộ trưởng Bộ Công Thương nhận định.
Những mặt hàng nông sản của người dân được mùa mất giá trong thời gian vừa qua.
Là những nhóm hàng chỉ tiêu thụ qua đường tiểu ngạch, không nằm trong quản lý của nhà nước.
Do vậy, trong thời gian tới cần có quản lý để tránh tình trạng này.
Các nông dân có vườn trình bày và có đề cập đến.
Xã hội cũng đã chứng kiến một số các cái rau quả như là củ cải, su hào hay là dưa hấu và một số các mặt hàng khác.
Thì chúng ta đều thấy rằng đây thực tế là những cái mặt hàng của rau quả.
và nó không phải là những mặt hàng
Không phải là những cái mặt hàng mà nằm trong những cái nhóm hàng chiến lược.
Và vì vậy thì cái tiêu thụ ở tại các thị trường của chúng ta.
Nó chưa được tổ chức tốt và nó cũng là cũng khai thác thị trường theo tính chất vụ mùa.
Ảnh hưởng tiêu cực đến sản xuất của nông dân do cái biến động của thị trường này.
Chủ yếu đến là từ do cái khâu xuất nhập khẩu và thông qua hình thức tiểu ngạch.
Và hình thức thương mại qua biên giới là những hình thức mà chúng ta không tổ chức.
Quản lý tốt được ở cái kênh của nhà nước giữa hai nước của chúng ta.
Và vì vậy thì cần phải được quan tâm trong thời gian tới. Đến.
Làm theo cái quy hoạch và làm theo cái tổ chức nó tốt hơn.
Về vấn đề vốn, trưởng ban dân vận Trung ương Trương Thị Mai cho rằng.
Cần hỗ trợ cho người nông dân theo từng vùng.
Tôi thấy là các tổ chức tín dụng của mình, anh Tú à.
Nên có những cái tiếp cận nó phù hợp với cách thức làm ăn của từng vùng miền.
Tại sao Thành phố Hồ Chí Minh họ chỉ cần 10 triệu?
Nhưng mà Lâm Đồng lại cần tới 50 triệu.
Thì đó chính là cái.
Sinh kế của từng nơi hoàn toàn khác nhau.
Và vì vậy, nếu các tổ chức tín dụng, ngân hàng nhà nước quan tâm tới những vấn đề này.
Thì có hỗ trợ cho nông dân rất là phù hợp.
Kết luận phiên đối thoại, Thủ tướng đã đưa ra 4 nhóm vấn đề lớn.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước luôn coi nông nghiệp là mặt trận quan trọng.
Nhưng cũng chưa phát huy hết tiềm năng thế mạnh.
Vẫn còn một bộ phận người nông dân đời sống còn bấp bênh.
Vẫn còn tình trạng sản xuất manh mún nhỏ lẻ.
Thủ tướng yêu cầu cần tập trung quyết liệt triển khai thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Nâng cao sản lượng, chất lượng sản phẩm.

Các ngành có thông tin về xuất khẩu, về tiêu thụ đều phải được đề cập mạnh mẽ hơn.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng quà cho 30 nông dân tiêu biểu tham dự cuộc đối thoại.
Làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tỉnh cần phải rà soát lại những tồn tại bất cập của tỉnh và đánh giá tiềm năng thế mạnh để đưa kinh tế xã hội của Hải Dương phát triển mạnh hơn.
Trong quý 1 năm 2018, mặc dù có nhiều khó khăn, nhưng kinh tế xã hội của tỉnh có bước chuyển biến tích cực. Tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng 9% so với cùng kỳ năm trước. Các lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, công nghiệp đều có mức tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm 2017. Năm.
Năm 2018 là năm bản lề của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, là năm có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc tạo đà để hoàn thành.
Kế hoạch 5 năm đề ra, phấn đấu trước năm 2020 nâng cấp thành phố Hải Dương từ đô thị loại 2 lên đô thị loại 1. Hiện tốc độ phát triển kinh tế còn thấp so với tiềm năng, tăng trưởng chủ yếu dựa vào đóng góp của yếu tố vốn và lao động.
Thu ngân sách tỉnh còn gặp nhiều khó khăn, cơ cấu thu còn chịu tác động khá lớn từ khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, hạ tầng kỹ thuật đầu tư chưa đồng bộ, một số công trình đê điều, thủy lợi giao thông xuống cấp, song khả năng cân đối ngân sách và bố trí nguồn lực để cải tạo, nâng cấp hoặc xây mới còn khó khăn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hải Dương đề nghị Thủ tướng sớm ban hành nghị định hướng dẫn thi hành luật quy hoạch, luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, đề nghị Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành rà soát sửa đổi bổ sung một số quy định về tiếp tục triển khai các dự án theo hình thức hợp tác công tư, đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thành lập mới, điều chỉnh quy mô khu công nghiệp, khu nông nghiệp công nghệ cao. Hôm nay tại Hà Nội, Phó

đề nghị thủ tướng chính phủ cho phép thành lập mới điều chỉnh quy mô khu công nghiệp khu nông nghiệp công nghiệp cao
đề nghị thủ tướng chính phủ cho phép thành lập mới điều chỉnh quy mô khu công nghiệp khu nông nghiệp công nghiệp cao
Ngoài giải cứu khoai tây, người dân Yên Bái cũng đã chung tay kêu gọi người dân giải cứu hàng tấn củ cải cho nông dân của xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động thiết thực, mang ý nghĩa nhân văn cao cả, thể hiện tinh thần chia sẻ, đùm bọc nhằm giúp nông dân tiêu thụ sản phẩm, ổn định cuộc sống, đồng thời kêu gọi cộng đồng xã hội cùng chung tay giúp đỡ bà con nông dân vượt qua đợt khó khăn này.
Thưa quý vị, kết thúc quý 1 năm 2018, những triển vọng lạc quan được dự báo cho ngành chăn nuôi từ cuối năm 2017 vẫn chưa thành hiện thực.
Chăn nuôi là lĩnh vực duy nhất có mức tăng trưởng thấp hơn kế hoạch được giao.
Trong 3 tháng đầu năm. Tình hình chăn nuôi lợn chưa khởi sắc là do giá vẫn ở mức thấp, nhiều nơi vẫn đang tiếp tục giảm đàn và thậm chí là treo chuồng.
Lối thoát được ngành chăn nuôi mong đợi nhất là làm sao xuất khẩu được thịt lợn.
Đây là một trong những hợp tác xã có quy mô chăn nuôi khá lớn ở đồng bằng sông Hồng.
Cơn bão giảm giá thịt lợn kéo dài từ cuối năm 2016 đến tận bây giờ đã khiến hợp tác xã này phải liên tục giảm đàn.
Từ 500 con lợn nái sinh sản giảm xuống còn 300, từ gần 5.000 đầu lợn thịt giảm còn hơn 1.000.
Việc giảm đàn vẫn đang tiếp diễn, thậm chí nhiều hộ nhỏ lẻ đã phải treo chuồng để cắt lỗ.
Chúng tôi cũng chưa được ngân hàng giãn nợ, khoanh nợ hoặc là cho vay thêm trong thời điểm này.
Toàn bộ những cái lỗ vốn là ở những cái gia đình là tự phải cố gắng.
Tức là bằng cái vay bạn bè, vay anh em, rồi các thành viên trong hợp tác xã đóng góp ra cho hợp tác xã vay để duy trì cái tồn tại đến ngày hôm nay.
Thực tế giá lợn hơi đã tăng, thời điểm giảm sâu nhất là hơn 20.000 đồng một kg thì nay đã tăng lên 33.000 đồng một kg.
Nhưng người chăn nuôi vẫn lỗ là do giá thành sản xuất quá cao.
Theo tính toán của các hộ, giá lợn hơi phải đạt từ 35 đến 36 nghìn đồng một kg thì mới không bị thua lỗ.
Trong ngành chăn nuôi là có một số cái bước liên quan hữu cơ với nhau, ví dụ như về giống, về thức ăn, về thuốc thú y, về giết mổ và tiêu thụ.
Nhưng mà hoạt động độc lập với nhau.
Nhưng vì lợi nhuận cho nên người ta tìm mọi cách người ta tối đa hóa lợi nhuận và chính vì vậy nó triệt tiêu cái lợi nhuận của nhau.
Dù chưa có con số định lượng chính xác, nhưng Cục Chăn nuôi nhận định tình trạng giảm đàn vẫn chưa khiến nguồn cung thịt giảm xuống mà còn ở mức rất cao so với cầu.
Chúng tôi hy vọng rằng là có thể vài ba tháng nữa thì cái nhịp sinh học đó, cái chu kỳ giảm đàn lợn thịt ấy, nó mới thể hiện rõ trong thực tế.
Thì lúc bấy giờ cung sẽ giảm đi thì giá lợn thịt có thể khởi sắc trở lại.
Có hai cái vấn đề lớn, một là chúng ta phải đáp ứng được cái rào cản kỹ thuật, đó là cái kiểm soát tốt cái dịch bệnh và an toàn thực phẩm.
Thứ hai nữa là khi đã mở rồi và chúng ta đáp ứng được cái yêu cầu về kỹ thuật đối với sản phẩm xuất khẩu sang các thị trường thì cái điều còn lại là chúng ta phải giảm giá thành.
Là một trong những lĩnh vực quan trọng của ngành nông nghiệp.
Nhưng nếu như trồng trọt đã có nhiều ngành hàng đạt giá trị xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ thì sản phẩm chăn nuôi mới xuất khẩu chỉ đạt khoảng trên 100 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu là lợn sữa, mật ong và một số sản phẩm chế biến. Người chăn nuôi vẫn đang trông ngóng triển vọng xuất khẩu thịt lợn trở thành hiện thực.
Đời sống của người dân từng bước được cải thiện. Tuy nhiên đến nay, Đà Bắc lại là huyện duy nhất của tỉnh Hòa Bình chưa có xã nào về đích nông thôn mới. Đây là bài toán nan giải đối với huyện vùng cao này.
Tỷ lệ hộ nghèo cao, mức thu nhập bình quân đầu người thấp, đường giao thông liên thôn, liên bản đi lại khó khăn đã khiến lộ trình xây dựng nông thôn mới của 19 xã trên địa bàn huyện Đà Bắc đang loay hoay với bài toán khó.
tỷ lệ hộ nghèo cao mức thu nhập bình quân đầu người thấp đường giao thông liên bản đi lại khó khăn đã khiến lộ chính xây dựng nông thôn mới của mười chín xã trên địa bàn huyện đà bắc đang loay hoay với bài toán khó khăn đã khiến lộ chính xây dựng nông thôn mới của mười chín xã trên địa bàn huyện đà bắc đang loay hoay với bài toán khó khăn đã khiến lộ chính xây dựng nông thôn mới của mười chín xã trên địa bàn huyện đà bắc đang loay hoay với bài toán khó khăn đã khiến lộ chính xây dựng nông thôn mới của mười chín xã trên địa bàn huyện đà bắc đang loay hoay với bài
Thứ ba bên cây trồng rừng là những cây ăn quả như cây bưởi hoặc là cây bồ đề, cây keo có phát triển rất nhiều.
Nhưng mà cái đầu ra thì nói chung là còn rất hạn chế vì là còn không ổn định với cái đầu ra này.
Đối với những tiêu chí khó nhất hiện nay chúng tôi đánh giá là tiêu chí về thu nhập.
Bởi vì là đối với xã Tu Lý thì cái thu nhập của bà con chủ yếu là sản xuất nông nghiệp, cho nên là cái tiêu chí thu nhập rất là khó đạt.
Thứ hai nữa là cái tiêu chí về môi trường.
Đây là những cái tiêu chí mà phụ thuộc rất nhiều vào cái tiềm năng và cái sự phấn đấu của bà con nhân dân trên địa bàn, cho nên là những cái tiêu chí là rất khó đạt.
Khó khăn nhất để thực hiện tiêu chí thu nhập chính là cơ cấu kinh tế của huyện.
Chủ yếu là sản xuất nông nghiệp manh mún, nhỏ lẻ, các lĩnh vực công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và dịch vụ chậm phát triển.
Trong khi đó, khi xây dựng các công trình như trường học, nhà văn hóa lại gặp nhiều khó khăn.
Vì công tác này liên quan đến vấn đề san lấp mặt bằng hạ tầng.
Cái nút thắt cơ bản là liên quan tới cái suy nghĩ của người dân là không muốn ra khỏi hộ nghèo.
Bởi vì huyện được hưởng cơ chế 30A, vùng 135, các cái chính sách của nhà nước hết sức quan tâm.
Tới điện, tới đường, tới trường, rồi từ cái dầu, từ cái tiền điện hàng tháng thắp sáng của người dân, chế độ chính sách.
Thì được quan tâm, cho nên hiện nay nếu mà lại không phải hộ nghèo thì bà con lại lo rằng là không được hưởng các cái chế độ chính sách.
Chính vì thế đây là cái nút thắt mà cấp ủy chính quyền vừa rồi phải chỉ đạo mỗi một cơ quan đơn vị phân công.
Phụ trách một xã và trực tiếp đến tuyên truyền cho người dân.
Và đến lúc này thì tư tưởng của bà con nhân dân hết sức ủng hộ một cái chương trình lớn của nhà nước.
Không riêng gì Đà Bắc gặp nan giải trong xây dựng nông thôn mới.
Mà hiện nay đối với các tỉnh địa phương miền núi nói chung thì đây vẫn là bài toán khó.
Rất cần có sự chung tay của các cấp, các ngành, cấp ủy chính quyền cũng như người dân.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Các nước Bắc Mỹ chưa thể công bố thỏa thuận NAFTA sơ bộ.
Iran sẽ sản xuất 20% lượng urani làm giàu trong 4 ngày nếu Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Các cuộc đàm phán nhằm nâng cấp Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA vẫn chưa đủ tiến bộ.
Để ba nước Mỹ, Mexico và Canada có thể công bố một thỏa thuận sơ bộ.
Bất đồng nằm ở các đề xuất của Mỹ về nâng hàm lượng nội địa khu vực đối với ô tô.
Và áp thuế tạm thời đối với trái cây và rau củ từ Mexico.
Canada. Các nhà đàm phán cho rằng thỏa thuận sơ bộ không có nghĩa là một thỏa thuận không hoàn chỉnh.
Thậm chí nó cần phải bao gồm những vấn đề được phân định rõ trắng đen.
Chứ không thể để lại một số vấn đề mở cho các cuộc thảo luận sau đó.
Nếu đàm phán tiến triển, các nước vẫn có thể đạt được thỏa thuận vào cuối tháng 4 hoặc đầu tháng 5 tới.
Hiện chính quyền Washington đang gia tăng sức ép để sớm đạt được thỏa thuận.
Có thể là trước cuộc bầu.
Cử tổng thống tại Mexico vào tháng 7 tới.
Đây cũng là thời điểm mà Nhà Trắng cần một thỏa thuận thương mại để xoa dịu nỗi lo của công chúng.
Trước nguy cơ một cuộc chiến tranh thương mại với Trung Quốc.
Nafta hiện chiếm tới 40% tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng nước này Lý Khắc Cường vừa có các cuộc gặp.
Với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tại thủ đô Bắc Kinh.
Hai bên đã nhất trí.
Tăng cường hợp tác song phương, chống chủ nghĩa bảo hộ và thúc đẩy toàn cầu hóa.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh sự tồn tại của chủ nghĩa đa phương.
Là để thúc đẩy hợp tác giữa tất cả các quốc gia.
Mà trong đó quan trọng nhất là sự đồng thuận và phối hợp giữa các cường quốc.
Trung Quốc mong muốn cải thiện các cơ chế quản lý toàn cầu.
Để đối phó với các thách thức hiện nay như chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch và cản trở tự do thương mại.
Về phần mình, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khẳng định.
Toàn cầu hóa là một tiến trình tất yếu không thể đảo ngược.
Và đề cao vị thế của Trung Quốc trong vấn đề này.
Trong buổi tiếp ông Guterres, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Bày tỏ Bắc Kinh sẽ tiếp tục phối hợp với Liên Hợp Quốc trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có đề án phát triển bền vững 2030 của Liên Hợp Quốc.
Cũng như đóng góp vào công cuộc gìn giữ hòa bình thế giới và thúc đẩy sự phát triển.
Trước những động thái của Mỹ đe dọa rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Kế hoạch hành động toàn diện chung ký vào năm 2000.
Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Iran Ali Akbar Salehi tuyên bố.
Nếu Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân, Iran có thể sẽ nối lại hoạt động sản xuất 20.
Lượng urani làm giàu chỉ trong vòng 4 ngày.
Trong tuyên bố mới nhất, chính phủ Iran tái khẳng định lập trường.
Rằng nước này không chấp nhận bất kỳ sự thay đổi nào đối với thỏa thuận hạt nhân đã ký.
Trước đó, đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley tiết lộ Washington.
Nhiều khả năng sẽ rút khỏi JCPOA và tái áp đặt các lệnh trừng phạt.
Nhằm vào Iran với cáo buộc Tehran ủng hộ khủng bố và vi phạm các quy định trong JCPOA.
Theo thỏa thuận này, Tehran hạn chế các hoạt động làm giàu urani.
Để đổi lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt quốc tế.
Năm 2017, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố JCPOA phải được sửa chữa.
Trước ngày 12 tháng 5 tới, nếu không, Mỹ sẽ rút khỏi thỏa thuận này.
Cựu Tổng thống Hàn Quốc Lee Myung Bak đã bị truy tố với cáo buộc.
Liên quan tới việc tham nhũng hàng triệu đô la Mỹ.
ông lee myung pak nắm quyền tổng thống giai đoạn hai nghìn tám hai nghìn mười ba
Và sẽ phải ra tòa với 16 tội danh bao gồm nhận hối lộ.
Lạm dụng quyền lực, biển thủ cùng nhiều hành vi phạm pháp khác.
Như vậy, ông Lee Myung Bak sẽ là cựu tổng thống Hàn Quốc thứ năm.

Lee Myung Bak đã bác bỏ hầu hết các cáo buộc.
Song thừa nhận một số sự việc, trong đó có việc nhận khoản tiền ngoài luồng.
Từ cựu giám đốc cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc Won Se-hoon.
Ông Lee Myung Bak cũng thừa nhận đã chi khoảng 6,5 triệu đô la Mỹ.
Để sửa chữa tư gia, song khẳng định đây là số tiền vay mượn từ người thân.
Hiện cơ quan công tố Hàn Quốc đang mở rộng điều tra hàng loạt các cáo buộc tham nhũng.
Đối với ông Lee Myung Bak, trong đó đáng chú ý có cáo buộc liên quan tới Das.
Một công ty sản xuất linh kiện ô tô của Hàn Quốc.
Trên giấy tờ, Das được đăng ký dưới tên anh trai của ông Lee Myung Bak.
Song cựu tổng thống bị nghi ngờ là chủ sở hữu thực sự của công ty này.
Và vụ bắt giữ những đối tượng tình nghi đang lên kế hoạch tấn công.
Nhằm vào giải chạy bán marathon tại thủ đô Berlin.
Một lần nữa làm dấy lên những lo ngại về hình thức tấn công dạng con sói đơn độc.
Việc thắt chặt an ninh tại Đức dường như vẫn chưa đủ.
Để đối phó với loại hình tấn công khủng bố này?
Để tưởng nhớ hai nạn nhân đã thiệt mạng sau vụ đâm xe vào đám đông.
Người khác bị thương, trong đó một số người hiện vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Vẫn là kiểu tấn công khủng bố quen thuộc và đơn giản.
Nhưng đủ để người dân và khách du lịch ở thành phố yên bình này.
Cảm thấy vô cùng lo lắng.
Tới giờ tôi vẫn còn thấy sốc, thành phố bỗng trở nên vắng vẻ.
Mọi người đều ở trong nhà, nhưng chúng tôi cần phải đương đầu với chuyện này.
Chúng tôi sẽ phải vượt qua nó.
Chúng tôi không hiểu nổi vì sao chuyện đó lại xảy ra ở đây.
Điều này thật đáng lo ngại.
Mặc dù không có bất cứ dấu hiệu nào cho thấy có động cơ chính trị hay cực đoan ở đây.
Thế nhưng, sự việc lại một lần nữa khiến người dân nước này hoang mang.
Về tình hình an ninh.
Vụ việc không liên quan gì tới IS.
Thế nhưng, một kẻ tâm thần vẫn có thể lao xe vào đám đông ư?
Cảnh sát nói an ninh đã được tăng cường, thế mà vụ việc như vậy vẫn có thể diễn ra.
Điều này khiến tôi thật sự lo ngại.
Trước vụ việc này, Bộ trưởng Nội vụ Đức cũng phải thừa nhận.
Vẫn còn đó những lỗ hổng an ninh.
Bất chấp những nỗ lực trong nước và hợp tác quốc tế, thật không may.
An ninh tuyệt đối có lẽ là vẫn chưa đủ, chúng tôi sẽ phải cố gắng hơn nữa.
Để những vụ việc kiểu này.
Không thể xảy ra một lần nữa.
Với các nạn nhân của vụ tấn công tại Munster, lời cam kết này là quá muộn.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.